Các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Kạn, Lạng Sơn và cả Quảng Ninh.
Do trời nhiều mây và có mưa nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở các tỉnh Trung Du và vùng núi chỉ phổ biến ở mức từ 28 cho đến 30 độ.
Riêng các tỉnh Nam Đồng bằng Bắc Bộ có thể vẫn có nắng trong ngày nhưng nhiệt không quá cao, hầu hết không nơi nào vượt quá 33 độ.
Dự báo đợt mưa rông diện rộng này ở Bắc Bộ sẽ kéo dài liên tục từ nay đến khoảng ngày 14 tháng 9.
Trong đó thời gian có mưa khá thường xảy ra về tối, đêm và sáng sớm, nên ngoài việc đề phòng rông lốc và gió giật có thể đi kèm trong cơn rông.
Thì ở hầu khắp các tỉnh vùng núi Bắc Bộ cần phải đề phòng với nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Quá trình hoạt động mạnh trở lại của rãnh thấp phía Bắc cũng khiến cho các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh có mưa rào và dông rải rác trong chiều tối và đêm nay.
Ban ngày trời vẫn có nắng yếu nên nhiệt độ ở đây sẽ chỉ dao động trong khoảng từ 32 cho đến 33 độ.
Vực từ Quảng Trị trở xuống đến Bình Thuận nằm ngoài vùng tác động của rãnh mây rông, vì thế khá ít mưa, nếu có thì cũng chỉ là những cơn mưa thoáng qua vào chiều tối.
Nhiệt độ ở đây phổ biến là từ 32 cho đến 35 độ, cục bộ một vài nơi cao hơn.
Ở phía Nam, mưa rông cũng tiếp tục xảy ra nhiều về chiều tối, trong đó ở các tỉnh như Kon Tum, Gia Lai và khu vực các tỉnh Bình Phước, Tây Ninh, Long An, Đồng Tháp, An Giang và Kiên Giang sẽ là những vùng có mưa vừa đến mưa to và dông mạnh.
Thời gian mưa rông sẽ bắt đầu.
Từ sớm khoảng 14 giờ và rồn rập trong khoảng từ 15 đến 18 giờ.
Nền nhiệt ngày hôm nay ở Tây Nguyên hạ còn từ 28 cho đến 31 độ, trong khi đó ở các tỉnh Nam Bộ nhiệt độ là từ 31 cho đến 33 độ.
Trên biển, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, khu vực biển Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa là những vùng có mưa rào và dông rải rác.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.